Từ một vùng đất lung bầu, ngập úng, phèn chua nổ mắt cá, cây lúa khó thích nghi sinh trưởng.
Đến một lâm trường bạch đàn không thành công.
Đất đai lại trở về hoang hóa.
Chỉ có những cây tràm cằn cỗi tự mình vươn lên yếu ớt thuở nào.
Giờ thành một khu rừng lâm sinh thuộc địa bàn hai huyện Giang Thành và Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Đây được xem như lá phổi xanh của vùng tứ giác Long Xuyên.
Vừa có giá trị về kinh tế quốc phòng.
Lại vừa góp phần bảo vệ môi trường.
Hạn chế những tác động tiêu cực của biến đổi khí hậu hiện nay.
Năm 2002, tỉnh Kiên Giang thực hiện dự án 661 của chính phủ.
Về việc trồng rừng nâng cao độ che phủ.
Bắt đầu từ đó vùng đất này dần được phủ xanh.
Hình thành nên một khu rừng lâm sinh bạc ngàn.
Với bao loài chim muôn thú rừng lũ lượt kéo về đây sinh sống.
Tổng diện tích rừng thuộc địa bàn hai huyện Giang Thành và Hòn Đất hiện nay khoảng 2.800 hectare.
Trong đó gần 2.300 hectare là rừng phòng hộ, được bảo vệ nghiêm ngặt.
Những năm qua, rừng tràm nơi đây đã được cán bộ chiến sĩ sư đoàn bộ binh 4, quân khu 9.
Ngày đêm ra sức chăm sóc bảo vệ.
Bên cạnh nhiệm vụ huấn luyện sẵn sàng chiến đấu.
Sư đoàn Bộ binh 4 còn đảm nhiệm quản lý, chăm sóc, bảo vệ rừng theo dự án 661 của chính phủ.
Tính đến thời điểm này thì đây là khu rừng lâm sinh rộng lớn duy nhất ở tỉnh Kiên Giang.
Thực vật trong rừng đa dạng, tràm là loài cây chủ đạo, còn lại đa số là thực bì.
Trong rừng có những trảng nước sâu và rộng nguyên thủy là lung trũng.
Tất cả tạo cho nơi này hệ sinh cảnh như một khu rừng nguyên sinh, thu hút các loài động vật thủy sinh.
Các loài chim và ong mật về đây cư trú.
Lá rừng ngập nước nên hàng năm cây rừng thay lá vương cao.
Những thứ già cỗi khô cằn của rừng chìm vào đáy nước, phân hủy thành xác bã thực vật.
Cộng hưởng với lớp than bùn trầm tích của thiên nhiên đã kiến tạo cho nơi này một hệ thống lọc và giữ nước ngầm trong đất.
Cung cấp nước ngọt cho cư dân quanh vùng sản xuất.
Đồng thời rừng có tác động rất rõ đến khí hậu trong vùng.
Rừng làm cho khí hậu trở nên mát mẻ hơn.
Và mức chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm ít hơn.
Sau khi thảm cây rừng còn làm cho cường độ bốc hơi nước chậm, dẫn đến độ mặn của nước và đất giảm.
Mặn sẽ gây hại vào sâu trong đồng ruộng, có tác động xấu đến sản xuất nông nghiệp.
Chỉ chưa đầy 20 năm, cây tràm đã vươn cao hàng chục mét, vững chải giữa cánh đồng phèn có lúc khô cằn.
Khi thì ngập úng của vùng tứ giác Long Xuyên.
Sức sống này không phải tự nhiên mà có.
Để rừng thực hiện được chức năng của mình với sự sống của thiên nhiên, con người.
Thì con người đã và sẽ phải luôn tiếp tục làm nhiệm vụ vung trồng, bảo vệ cho rừng sinh tồn và phát triển.
Riêng với khu rừng lâm sinh này thì công tác bảo vệ rừng là nhiệm vụ của những quân nhân thuộc sư đoàn bộ binh 4.
Trung đoàn cũng đã xác định cái nhiệm vụ quản lý đất, bảo vệ rừng đây là một cái nhiệm vụ rất là quan trọng.
Cái diện tích rừng là đơn vị quản lý là 1258,76.

Chuyển sang cái mùa khô, nguy cơ cháy rừng là rất là cao.
Ngay từ cái đầu năm thì trung đoàn cũng đã có cái nghị quyết chuyên đề.
Về lãnh đạo thực hiện cái nhiệm vụ quản lý đất bảo vệ rừng.
Tập trung lãnh đạo cho các cơ quan đơn vị làm tốt cái công tác chuẩn bị, tổ chức.
Luyện tập các cái phương án phòng chống cháy rừng đạt cái hiệu quả cao nhất.
Bảo đảm an toàn là tuyệt đối về là mọi mặt.
Là đội ngũ cán bộ chiến sĩ là luôn là phải được quán triệt sâu sắc cái nghị quyết lãnh đạo của Đảng ủy trung đoàn.
Về thực hiện cái phòng chống cháy và quản lý đất bảo vệ rừng.
Thảm thực vật trong rừng đa phần là thực bì, đồng thời ven rừng là khu dân cư và vùng canh tác lúa.
Nhất là ở khu vực thuộc địa bàn xã Bình Sơn, huyện Hòn Đất.
Do Trung đoàn Bộ binh 2 quản lý với diện tích trên 1.200 hectare.
Từ thực trạng thiên nhiên và tác động của con người tạo nên sự nhạy cảm.
Mùa khô mức báo động cháy rừng luôn ở mức cao, có lúc lên đến cấp 4.
Bên cạnh đó, một bộ phận người dân thiếu ý thức bảo vệ rừng, đốt cỏ làm rẫy.
Hoặc vào rừng để khai thác ong mật, săn bắt động vật trái phép.
Sử dụng lửa vô ý nên dễ xảy ra cháy rừng.
Vì vậy, đơn vị đã tổ chức các tổ quan sát, thông báo, báo động, tuần tra canh gác nghiêm ngặt.
Có các biển báo, biển cấm ở từng khu vực.
Các cán bộ chiến sĩ trong đơn vị tổ chức phát quang đào mương dẫn nước, phân lô từng khu rừng.
Vận động nhân dân nêu cao ý thức phòng chống cháy rừng, động viên nhân dân khu vực xung quanh rừng.
Tham gia bảo vệ rừng, thường xuyên tuần tra canh gác, bảo vệ đơn vị.
Và quan sát các khu rừng trong phạm vi đơn vị đóng quân.
Khi phát hiện cháy rừng, các cán bộ chiến sĩ trong đơn vị lập tức phát lệnh báo cháy.
Tổ chức lực lượng phương tiện tại chỗ chữa cháy ngay, không để cháy lan, cháy lớn.
Thường xuyên làm tốt công tác phối hợp với cấp ủy.
Chính quyền địa phương cũng như các ban.
Ngành đoàn thể tuyên truyền vận động nhân dân nâng cao nhận thức.
Về cái vai trò tầm quan trọng của rừng, để xem công tác quản lý, bảo vệ rừng.
Là trách nhiệm chung của toàn xã hội.
Từ những việc làm cụ thể trên thì trong những năm qua.
Thì nhận thức của người dân trên địa bàn là cũng được nâng lên.
Hiện tượng dân vào rừng chặt phá cây rừng cũng như là bắt ong dẫn đến cháy rừng.
Thì đã giảm và không còn, thậm chí là không còn xảy ra.
Để bảo vệ sự bình yên của.
Rừng đâu là điều đơn giản.
Người lính giữ rừng ngoài việc thực hiện công tác tuần kiểm đúng theo điều lệnh.
Của đơn vị quy định thì họ còn phải được trang bị kiến thức, thực tiễn.
Để tác nghiệp ở hiện trường như nhìn mặt nước kênh trong rừng hoặc dấu chân.
Thì các chiến sĩ có thể biết được có người lạ lẻn vào rừng hay không.
Họ vào thời điểm nào, xem độ ẩm trong đất để đánh giá mức độ cháy có thể xảy ra, v v.
Các chiến sĩ giữ rừng luôn đề cao cảnh giác, canh phòng cẩn trọng.
Nhất là vào mùa khô. Đơn vị dốc.
Toàn lực cho việc tuần tra canh gác, phân công nhân sự trực tác chiến tại chỗ 24 trên 24.
Bố trí dụng cụ và phương tiện phòng cháy chữa cháy sẵn sàng.
Dù ngày hay đêm, các chiến sĩ phải luôn ở trạng thái tin tường.
Túc trực trên những tháp canh chơi vơi cao hàng chục mét.
Tổ chức tuần tra rừng định kỳ theo nhiều khung giờ trong ngày.
Dù vậy, trong công tác bảo vệ rừng của đơn vị nói chung.
Và trung đoàn bộ binh 2 nói riêng vẫn còn nhiều khó khăn.
Đối với mùa mưa và mùa nước về thì mực nước trong rừng đã dâng cao.
Lúc này trong rừng thì dân sẽ lẻn vào rừng để giăng lưới bắt cá.
Bên cạnh đó cũng có một số đối tượng sẽ lợi dụng vào rừng để chặt phá cây rừng.
Xuất phát từ tình hình trên thì trong cái mùa nước thì chúng tôi đã tăng cường.
Tuần tra luồn sâu vào rừng để kịp thời ngăn chặn.
Góp phần lớn để rừng tồn sinh là ý thức chung của cộng đồng.
Để người dân hiểu về lợi ích của rừng.
Cùng chung tay bảo vệ, đơn vị thường xuyên tổ chức tuyên truyền vận động.
Tuy nhiên, ngoài những sản vật hiện hữu của rừng.
Thì trong tâm thức của một bộ phận lớn cư dân ở nơi này.
Còn mơ hồ về giá trị tiềm ẩn mà rừng mang lại.
Rừng này thì nó có lợi như rừng là thiên nhiên, nó khí hậu mát mẻ.
Rồi nó còn có một cái nữa là lọc nước.
Cái nước thì nó cũng lọc, không có phèn để cho bà con làm lúa.
Cũng có.
Chúng này kia, rồi cá đồ nữa.
Nơi đây ngoài những thửa rừng tràm làm nên mảng xanh ngút ngàn.
Các vùng ven lân cận, người dân sinh sống còn lại tiếp tục bám trụ nơi này.
Sinh cơ lập nghiệp bằng nghề trồng chè cho đến hôm nay.
Ở xã Sơn Kiên, huyện Hòn Đất, nhiều năm trước đó cư dân sản xuất lúa là chủ yếu.
Những năm gần đây, mảnh đất này phát triển thành một vùng nông nghiệp đa canh.
Với nhiều mô hình kinh tế hiệu quả, giúp nâng cao hơn nữa đời sống của cư dân.
Với nghề này, gia đình bà Nguyễn Thị Bình là một trong số những hộ dân ở lại.
Quyết tìm phương kế sinh nhai, tích cực cải tạo môi trường đất.
Canh tác thích ứng với thiên nhiên nơi mảnh đất của mình.
Từ năm 1997, chính phủ đầu tư xây dựng công trình thủy lợi thoát lũ ra biển Tây.
Tháo phèn ngăn mặn, đất đai của vùng tứ giác Long Xuyên nói chung dần được cải tạo.
Cây lúa cũng sinh trưởng được ở vùng này.
Riêng gia đình bà Bình đã thành công với một loại cây trồng mới và tạo được liên kết.
Hình thành lá phổi xanh vùng đất này.
Cứ ngỡ cây chè xanh chỉ thích hợp với thổ nhưỡng ở vùng đồi núi Tây Nguyên và Bắc Bộ.
Nếu không đến.
Nơi đây, khó thể tin rằng cây chè xanh lại sinh trưởng tốt tươi trên vùng đất phèn chua.
Thoái hóa này cách đây hàng chục năm về trước.
Đến nay cây chè vẫn mãi xanh tươi, bám đất, dựa vào thiên nhiên mà phát triển.
Theo lời của bà Bình thì trồng chè ít rủi ro, ít chi phí và đỡ nhọc công chăm sóc.
Lợi nhuận của công chè xanh tương đương với công ruộng.
Vậy nên những vườn chè ngày càng được nhân rộng ở địa phương.
Với bà Bình và nhiều cư dân của thế hệ đầu tiên đến định cư nơi này.
Cây chè xanh vừa mang nguồn lợi về kinh tế, vừa là hương vị của quê nhà.
Nơi mà họ đã một thời chôn nhau cắt rốn.
Mảng xanh vùng đất này đã từ lâu còn là nơi ươm mầm vung bón cho những chồi xanh bén rễ.
Cây tràm, một loài cây có sức sống mãnh liệt, dẻo dai.
Dù đất đai có lúc khô hạn úng phèn hay ngập lụt.
Thì cây tràm vẫn có thể thích nghi sinh trưởng.
Với đặc tính này, cư dân nơi đây đã biến cây tràm thành nông phẩm của địa phương.
Tính đến nay, mô hình vườn ươm tràm giống được hình thành ở nơi đây đã vài thập kỷ.
Cái này thì cũng như cái gia truyền hồi xưa sống cái nghề này là ở đây là sống trên 20 năm.
Nó làm cái cây tràm này là trên 20 năm rồi.
Thì mình chỉ ươm ra ngoài rồi cái mình thuê người là vô bọc rồi là mình nhổ cây rồi cấy vô.
Rất là dễ dàng, sức sống của nó sống mạnh mẽ lắm.
Mỗi một mùa khô đi qua đều là một mùa các chiến sĩ bảo vệ rừng thuộc Sư đoàn Bộ binh 4 quân khu 9 quên ngủ với nhiệm vụ giữ rừng.
Người dân thì mãi miết cuộc mưu sinh với sản vật của rừng.
Năm 2010, một mảng rừng khoảng vài hectare đã bén lửa.
Khắc phục sự cố và rút kinh nghiệm trong phòng cháy.
Chữa cháy. Ngoài việc tái sinh rừng, đơn vị tăng cường nạo vét, múc kênh, làm đường đê bao.
Với mục đích tạo đường biên ngăn lửa từ bên ngoài.
Đồng thời giữ nước trong rừng ở mức đảm bảo độ ẩm của đất trong mùa khô.
Và việc di chuyển phương tiện đường thủy trong rừng để kịp thời ngăn chặn khi có sự cố xảy ra.
Hệ thống thủy lợi của rừng còn làm nhiệm vụ rửa phèn để nuôi cá đồng.
Tăng gia góp phần cải thiện đời sống của quân nhân trong đơn vị.
Những năm gần đây, để bảo đảm sự cố cháy rừng không tái diễn, đơn vị đã quán triệt triển khai.
Nhiều phương hướng trong công tác bảo vệ rừng. Đây được xem là nhiệm vụ chính trị quan trọng của đơn vị.
Tập trung vào các cái ngày cao điểm của mùa khô, rồi các cái ngày nghỉ, rồi ngày lễ, phấn đấu là không để xảy ra là cháy.
Làm tốt mọi công tác chuẩn bị, nhất là về con người, rồi trang bị, rồi phương tiện cho đúng cái quy định.

công tác bảo đảm xây dựng kế hoạch bảo đảm chất lượng tính khoa học tính khả thi canh gác phát hiện từ xa có hiệu quả